Nắng nóng gay gắt trong thời gian qua đã khiến cho nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Ngãi.
Nhất là các huyện miền núi luôn thường trực cảnh báo về nguy cơ cháy rừng.
Ngành kiểm lâm ở địa phương này cũng đã nhanh chóng triển khai lực lượng về cơ sở.
Thực hiện các biện pháp phòng chống cháy rừng, nhất là ở các khu vực, địa bàn miền núi có nguy cơ cháy cao.
Tại Quảng Ngãi, phòng cháy chữa cháy rừng thực sự có hiệu quả khi người dân, chính quyền địa phương thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó lực lượng nòng cốt là các tổ đội bảo vệ rừng và phòng cháy chữa cháy rừng.
Vào mùa nắng nóng, ngành kiểm lâm Quảng Ngãi phối hợp với các địa phương hình thành tổ đội phòng cháy rừng đến tận thôn bản.
Đồng thời đầu tư mua sắm các thiết bị cần thiết để đáp ứng công tác xử lý cháy rừng ngay tại cơ sở. Chúng tôi cũng xác định cái phương châm là phòng là chính, là chữa phải kịp thời và
Hiệu quả từ chỗ đó nên chúng tôi là xây dựng là cái lực lượng chủ yếu là chữa cháy rừng tại chỗ. Khi mà cháy rừng xảy ra thì huy động được cái lực lượng tại chỗ, mà nhất là những cái chủ rừng và nhóm hộ liền kề. Vì thực tế cho thấy là đây là những cái người mà rành cái địa hình cũng như là có tài sản liên quan ở này, nếu mà không chữa kịp thời thì sẽ cháy đến tài sản của mình. Quảng Ngãi có gần 285.000 hecta đất có rừng tập trung, trong đó diện tích đất rừng tự nhiên gần 110.000 hecta, rừng trồng là hơn 224.000 hecta.
Nhiều cánh rừng trồng đã đến chu kỳ khai thác, người dân đốt thực bì để trồng rừng.